Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào sáng sớm ngày hôm nay trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Khiến 8 người chết, 13 người bị thương.
Ngay sau khi có chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trên.
Đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã trực tiếp đến hiện trường vụ tai nạn.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân Quảng Nam chỉ đạo giải quyết khắc phục hậu quả.
Thăm hỏi, hỗ trợ động viên nạn nhân và gia đình nạn nhân trong vụ tai nạn.
Tại buổi làm việc giữa đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia với các ban ngành chức năng của tỉnh Quảng Nam.
Phó trưởng công an huyện Núi Thành cho biết, tai nạn xảy ra tại nơi giao nhau có bố trí đèn tín hiệu giao thông.
Lúc xảy ra tai nạn, đèn tín hiệu đang ở trạng thái cảnh báo nhấp nháy đèn vàng.
Trời tối và có sương mù, tầm nhìn hạn chế, khu vực xảy ra vụ tai nạn không có đèn đường.
Tuyến đường này cho đến hiện tại chưa bàn giao đưa vào sử dụng để lưu thông.
Đường có biển báo hạn chế tốc độ 60 km một giờ.
Qua công tác điều tra cơ bản, công an huyện nhiều lần kiến nghị việc tuyến đường thiếu biển báo.
Đoàn công tác yêu cầu các cơ quan chức năng xác định rõ trách nhiệm của cơ quan có liên quan.
Đề nghị ngành giao thông vận tải công an tỉnh Quảng Nam khảo sát thực tế.
Căn cứ mật độ dân cư, mật độ giao thông để đề xuất lắp đèn chiếu sáng tại nút giao nơi xảy ra tai nạn.